Theo Bộ Công Thương, trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 2 năm 2020, một số loại hàng hóa trong nước đã xuất khẩu sang Trung Quốc.
Theo đó, tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn đã xuất khẩu được 37 xe gồm nông sản, trái cây, khẩu trang, linh kiện điện tử.
Nhập khẩu 62 xe gồm linh kiện điện tử, máy móc thiết bị, nông sản, thủy sản, trái cây, nông sản khác như hành, tỏi, nấm, chất phụ gia.
Tại cửa khẩu Kim Thành 2 tỉnh Lào Cai đã xuất khẩu được 58 xe, bao gồm 46 xe thanh long, 7 xe dưa hấu, 3 xe mít, 2 xe chuối.
Tuy nhiên, do phải thực hiện nghiêm ngặt quy trình phòng chống dịch bệnh COVID-19 nên tốc độ thông quan chậm hơn nhiều so với bình thường, do đó nhiều mặt hàng vẫn đang chờ được thông quan.